Thời điểm này không khí nhộn nhịp, tất bật chuẩn bị cho mùa hoa Tết đã rộn ràng ở khắp các làng hoa cây cảnh khu vực ngoại ô thành phố Vinh.
Bà con trồng hoa hy vọng thời tiết sẽ thuận lợi để hoa kịp nở vào đúng dịp Tết.
Vườn hoa đào của gia đình ông Trần Văn Liên ở xóm Trung Mỹ, xã Hưng Đông, thành phố Vinh được đánh giá là khu vườn đào lớn và đẹp nhất thành phố Vinh.
Hiện tại ông đang tập trung chăm sóc để kịp cung ứng cho thị trường Tết.
Tuy nhiên, thời tiết đầu vụ nắng mưa thất thường đã làm ảnh hưởng không nhỏ tới chất lượng hoa Tết.
không khí trồng hoa xuân cũng đang chẳng ngập ở các làng hoa xã nghi an

Năm nay xã Nghi Ân đưa vào trồng gần 5 hectare hoa, cung ứng hơn 300.000 vạn cây hoa các loại cho thị trường thành phố.
Vốn là nghề truyền thống lâu đời, nông dân xã Nghi Ân đã áp dụng khoa học kỹ thuật vào việc chăm sóc, ươm trồng các loại hoa, cây cảnh theo thị hiếu của khách hàng.
Đặc biệt hoa cúc vốn đầu tư ít, dễ chăm sóc, đầu ra lại ổn định nên bà con chọn loại hoa này làm hoa chủ lực để bán vào dịp Tết. Hoa thì nói chung năm nay thì vụ Tết thì thực ra cái do cái thời tiết năm nay thì mình làm khó, do cái thời tiết nó mưa nhiều nữa, cái hoa nó khó, mình làm bị sai nhiều. Nhưng mà cái hoa thì tỷ lệ thì khả năng.
Năm 2016, thành phố Vinh trồng gần 90 hectare hoa, cây cảnh các loại, tập trung chủ yếu ở các xã ngoại thành như xã Hưng Đông, Nghi Liên, Nghi Kim, Nghi Ân.
Đầu vụ thời tiết nắng mưa thất thường đã làm ảnh hưởng đến thời gian sinh trưởng của cây hoa.
Nhiều chủ hộ đang thực hiện các biện pháp cho hoa nở đúng dịp.
Với điều kiện thời tiết khó khăn, chi phí đầu vào tăng nên dự kiến hoa năm nay sẽ tăng từ 10 đến 20% so với mọi năm.
Thời điểm hoa thì khả năng để kịp cái Tết, để nở đúng cái dịp Tết là cũng khó khăn.
Do thời tiết làm muộn nên nhân dân đang rất tích cực chăm bón để cho kịp thời là phục vụ Tết.
Ngoài ra thì hiện nay cái xu hướng là do cái hoa sản xuất khó khăn.
Nên dân của họ cũng đã rất nhạy bén và linh động là đưa các nguồn hoa có sẵn ở các nơi về.
Ngoài yếu tố xuống giống đúng thời vụ và sự dày công chăm sóc của chủ vườn.
Để hoa nở đúng dịp Tết còn phụ thuộc vào thời tiết.
Vì vậy người trồng hoa đang trông đợi những ngày cuối năm mưa thuận gió hòa.
Để nhà nhà có được cái Tết tươi vui, còn chủ vườn hoa có một cái Tết no ấm.